Đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình về kết quả thực hiện chỉ thị số 35.
Ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Tỉnh Thái Bình cần tiếp tục đánh giá rút kinh nghiệm để chỉ đạo Đại hội Đảng bộ.
Cấp trên cơ sở đạt hiệu quả cao. Cần nghiên cứu và thảo luận kỹ các chỉ tiêu.
Nhiệm vụ trong phát triển kinh tế xã hội trong nhiệm kỳ tới, sao cho sát thực.
Và phù hợp với tình hình thực tế cũng như xu thế phát triển của đất nước.
Từ đó chuẩn bị chu đáo các bước cho Đại hội Đảng bộ tỉnh Thái Bình lần thứ 20.
Bên cạnh đó, tỉnh Thái Bình cũng tiếp tục đóng góp ý kiến vào các văn kiện đại hội.
Lần thứ 13 của Đảng. Về kết quả Đại hội Đảng bộ các cấp tại tỉnh Thái Bình.
Đến ngày 12 tháng 3 năm 2020, 100% chi bộ trực thuộc Đảng bộ cơ sở đã tổ chức.
Xong đại hội, đến ngày 9 tháng 6, 100% số tổ chức cơ sở Đảng đã tiến hành.
Xong đại hội, hoàn thành sớm hơn một tháng so với kế hoạch đề ra.